Ít nhất 22 người đã bị thương sau khi bão Nanmadol đổ bộ vào Nhật Bản.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Siêu bão Nanmadol đã đổ bộ vào hòn đảo chính Kyushu, phía tây nam Nhật Bản vào chiều tối ngày 18 tháng 9.
gây mưa lớn và gió giật mạnh ở khu vực này.
Đây là cơn bão được cơ quan khí tượng Nhật Bản đánh giá là nguy hiểm chưa từng thấy.
theo đài phát thanh truyền hình công cộng nhật bản tối ngày mười tám tháng chín
Trên toàn quốc đã có ít nhất 22 người bị thương khi cơn bão Nanmadol ập đến.
Một số địa phương nơi cơn bão đi qua đã ghi nhận hiện tượng lở đất.
Một số sông của khu vực Kyushu đã ghi nhận mực nước vượt mức cảnh báo nguy hiểm.